Tại Hà Nội, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã chủ trì cuộc họp bàn về công tác chuẩn bị tổ chức cầu truyền hình.
50 năm thực hiện di trúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ đề của chương trình cầu truyền hình 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh được thống nhất là bài ca kết đoàn.
Đây là hoạt động mang tính chính trị có ý nghĩa to lớn, thể hiện sự lãnh đạo của Đảng cùng nhân dân cả nước.
Quyết tâm thực hiện năm di nguyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nội dung chương trình sẽ nhấn mạnh vào các tư liệu lịch sử quý báu về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ lúc thơ ấu đến khi trưởng thành ra đi tìm đường cứu nước và trở thành vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc.
Đưa đất nước Việt Nam thoát khỏi ách nô lệ và trở thành quốc gia độc lập.
Chương trình cầu truyền hình sẽ được thực hiện tại 4 điểm cầu Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Nghệ An và Huế.
Đây đều là những địa điểm có ý nghĩa lịch sử gắn bó mật thiết với cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự kiến chương trình cầu truyền hình 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh sẽ được diễn ra vào lúc 20 h ngày 1 tháng 9.